Trong thời đại công nghiệp 4.0 thì mua sắm online đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của mọi người dân.
Chính vì vậy mà những năm gần đây, bán hàng online đã trở thành một xu hướng kinh doanh thịnh hành.
Thu hút nhiều đối tượng khác nhau, trong đó có cả những người khuyết tật.
Đây là một lớp học miễn phí dạy cách kiếm tiền online dành cho 80 người khuyết tật.
Trong đó có tới 60 người là người khuyết tật vận động.
Tại những lớp học như thế này, các học viên tham gia không chỉ được học cách làm thế nào.
Để có thể bán hàng online một cách hiệu quả nhất?
Mà còn học thêm về các cách bán hàng online an toàn, tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Người chấn thương cột sống là chúng tôi là hầu như là những người khó khăn trong cái việc đi lại.
Hoặc tiếp cận với đi cái công ăn việc làm ấy, thì cái việc bán hàng online là rất là quan trọng đối với người chấn thương cột sống.
Chủ yếu mình làm ở nhà, có thể mình nghỉ ngơi hoặc thích làm lúc nào thì mình làm.
Để mà mưu sinh, đi đến một cái cơ sở sản xuất hoặc đi đến một cái chỗ làm.
Việc rất là khó.
Với cái công nghệ hiện đại bây giờ các bạn có thể ở nhà, mặc dù là khuyết tật nặng.
Mặc dù là liệt tứ chi nhưng các bạn có thể sử dụng những công nghệ internet để kiếm tiền.
Qua cách kiếm tiền online đưa cái cuộc sống nó tươi sáng hơn.
Bán hàng online trên Facebook nói riêng hay trên mạng xã hội nói chung.
Đang là một phương thức kinh doanh khá phổ biến hiện nay.
Đối với người mua, việc mua hàng online giúp họ tiết kiệm chi phí đi lại, tiết kiệm thời gian.
Còn đối với người bán, đặc biệt là những người khuyết tật.
Thì đây là một hình thức kinh doanh đem lại lợi nhuận cao.
Mà không phải đầu tư nhiều chi phí về địa điểm, mặt bằng cũng như không phải di chuyển nhiều.
Cái mô hình kinh doanh trên mạng nó cực kỳ phổ biến mà nó không hề có rào cản gì cả.
Mà nó lại có khả năng tiếp cận được với rất nhiều cái khách hàng tiềm năng.
Đến hàng chục triệu người ở trên Facebook hoặc là trên website.
Với người khuyết tật thì cái rào cản của họ để tiếp cận với cái môi trường online thì không khó.
Chỉ cần có internet hoặc là một số cái thiết bị cơ bản như máy tính.
Hoặc điện thoại, sau đó là một vài cái kỹ năng cần thiết để bán hàng thôi.
Mình nghĩ là nó sẽ không khó đối với họ.
Và cái công việc này thì giúp họ có thể cảm thấy mình là có ích với cuộc sống hơn.
Thứ hai là quan trọng là họ có thể kiếm được một nguồn thu nhập để đảm bảo cho cuộc sống.
Và thậm chí ai làm tốt có thể nuôi gia đình.
Theo thống kê tại Việt Nam, hiện có khoảng 53% dân số sử dụng Internet.
Và gần 50 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Các kết quả khảo sát của công ty nghiên cứu và đo lường hiệu quả.
Hoạt động toàn cầu Nielsen chỉ ra rằng tăng trưởng bán hàng trực tuyến.
Của các sản phẩm tiêu dùng nhanh đang vượt trội hơn doanh số bán hàng.
Tại các kênh bán lẻ.
Đây sẽ là những lợi thế, là cơ hội giúp mở rộng việc làm cho các bạn trẻ là người khuyết tật.
Tuy nhiên, những lợi thế này cũng khiến những người khuyết tật.
Phải tự tìm cho mình những phương thức phù hợp nhất để cạnh tranh.